Hà Nội đặt mục tiêu hoàn thành 400 km đường sắt đô thị vào năm 2025.
Đây là nhiệm vụ khó nếu không được dỡ bỏ các rào cản về cơ chế, đặc biệt là huy động vốn.
Đầu tư các dự án đường sắt đô thị hệ thống metro cần khoảng 37 tỷ đô la Mỹ, tương đương với 925.000 tỷ đồng.
Hiện mới huy động được khoảng 56.000 tỷ đồng, đáp ứng được hơn 6% nhu cầu vốn.
Không cùng một nguồn vốn nên các tuyến đường sắt đô thị tại Hà Nội rất khó để thực hiện song song cùng lúc.
Quá trình giải phóng mặt bằng cũng vì thế kéo theo nhiều khó khăn do không đồng nhất tiêu chuẩn.
Đây là một trong những lý do cơ bản dẫn đến thời gian xây dựng các tuyến đường sắt đô thị tại Hà Nội bị kéo dài.
Chúng ta đang sử dụng các cái nguồn vốn khác nhau, quy chuẩn tiêu chuẩn khác nhau thì nó dẫn đến là cái diện tích sử dụng đất của cầu cạn này.
Của hầm này, của nhà ga này, nó cũng khác nhau.
Thế thì nếu mà chúng ta muốn làm song song, chúng ta muốn xây dựng đồng bộ, nhanh gọn.
Chúng ta sẽ phải có được các cái thông số chủ yếu để chúng ta đẩy nhanh ngay được công tác giải phóng mặt bằng.
Hà Nội cần được chủ động tự quyết các dự án đường sắt đô thị định hướng TOD.
Đây là cách duy nhất để Hà Nội không bị phụ thuộc nhiều vào nguồn vốn ODA.
Có như vậy mới có thể chủ động được về mặt tiêu chuẩn kỹ thuật.
Thế mà muốn làm chủ được nguồn vốn thì là phải xuất phát từ cơ chế là phát triển đô thị theo TOD.
Để tạo ra nguồn vốn từ đất đai, từ quy hoạch.
Tỷ đô la Mỹ, tương đương 925.000 tỷ đồng là tổng số kinh phí mà Hà Nội cần huy động.
Để hoàn thành 400 km đường sắt đô thị, xác định ngân sách địa phương khó có thể đảm bảo.
Theo các chuyên gia, trong trường hợp này có thể cho phép Hà Nội thực hiện dự án xây dựng chuyển giao bình thường.
Khi có đủ điều kiện.
Rõ ràng là Hà Nội đã nhìn thấy rằng là cái nguồn lực đất đai chưa được sử dụng một cách hiệu quả.
Và thứ hai là có thể sử dụng hiệu quả hơn bằng cách khác.
Chính vì thế nên họ mới đề xuất cái phương án là sử dụng tài sản công để thanh toán cho hợp đồng BT.
Và tôi nghĩ đấy là phù hợp.
Nếu được thông qua, tôi tin chắc nó sẽ tháo gỡ khó khăn cho thành phố Hà Nội.
10 năm để hoàn thành 400 km đường sắt đô thị, nhiệm vụ được Hà Nội xác định là khó khăn.
Nhưng cần quyết tâm cao để thực hiện.
Do vậy, để nâng cao tính khả thi.
Cần trao cho Hà Nội những cơ chế đặc thù, trong đó đặc biệt là cơ chế huy động nguồn vốn.
Đây là yếu tố quyết định sự thành bại của dự án đường sắt đô thị Hà Nội.